Tin quốc tế, quan ngại về xung đột leo thang giữa Israel và lực lượng Hamas tại dải Gaza.
Cộng đồng quốc tế đang tiếp tục thúc đẩy các nỗ lực xoa dịu tình hình.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan ngày hôm qua cho hay nước này đã đề xuất một kế hoạch.
Nhằm chấm dứt xung đột giữa Israel và Hamas, nỗ lực biến cuộc khủng hoảng này thành cơ hội hòa bình.
Theo Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ, các bên xung đột nên có đại diện bảo đảm cho hòa bình lâu dài.
Trong khi cộng đồng quốc tế cần duy trì lập trường về việc Israel chấp nhận giải pháp hai nhà nước.
Khi hai bên đạt được thỏa thuận, một số nước, trong đó có Thổ Nhĩ Kỳ, sẽ đóng vai trò bảo đảm việc thực thi thỏa thuận.
Bên cạnh đó, ông Fidan cũng xác nhận là Thổ Nhĩ Kỳ đang đàm phán với phong trào Hamas về việc trả tự do cho các con tin.
Và cũng trong ngày hôm qua, chính phủ Hà Lan và Tây Ban Nha đã công bố các gói viện trợ bổ sung cho dải Gaza trị giá hàng triệu đô la Mỹ.
Đồng thời bày tỏ quan ngại về tình hình đang ngày càng xấu đi của người dân nơi đây.